Lạc thì không liên lạc được nên tố cáo đến cơ quan công an. Còn với đối tượng Nguyễn Ngọc Liễu, lợi dụng quen biết nhau trong làm ăn, Liễu đã mua hàng phụ kiện máy tính với số tiền 1,2 tỷ đồng và mượn của nhiều người 2,8 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngoài ra, Liễu còn thuê hai xe ô tô tự lái của ông Quách Thọ Niên, chú quận 1, sau đó đem thế chấp chiếm đoạt 430 triệu đồng.
Với cương vị là giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ địa ốc Đại Tín, Phan Đức Trí đã vay mượn lừa đảo của nhiều người với số tiền gần 6,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị ai biết các đối tượng nói trên ở đâu, xin báo về đội 8, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an thành phố Hồ Chí Minh theo số điện thoại 08 386 40 548 để phối hợp điều tra và xử lý các đối tượng nghiêm minh trước pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa điều tra làm rõ vụ mất trộm.
Tài sản tại cửa hàng Internet Hải Đăng thuộc ấp 7 xã Bào Đồn, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó vào lúc 9 giờ 30 phút ngày 15 tháng 10, chị Trần Thu Giang ở xã Hảo Đức, huyện Châu Thành đi ra từ ngân hàng Sacombank mang theo một túi vải bên trong có 283 triệu đồng, đi đến cửa hàng dịch vụ Internet Hải Đăng, dựng xe trước cửa rồi vào cửa hàng.
Lúc này có 4 đối tượng nữ bịt khẩu trang đi trên hai xe mô tô vào cửa hàng.
Hai đối tượng gặp chủ cửa hàng mua thẻ điện thoại, còn hai đối tượng còn lại cậy cốp xe chị Giang để lấy trộm tiền cùng các loại giấy tờ rồi tẩu thoát.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng gồm Nguyễn Thị Phước, Mai Thị Thơm, Trần Lệ Thu và Mai Thị Tho cùng ở huyện Châu Thành khi chúng đang tẩu tán tài sản bằng cách lấy tiền trộm được mua vàng, xe mô tô.
Thu giữ tang vật gồm 55.950.000 đồng.
Một sợi dây chuyền vàng 24K trọng lượng 7 chỉ, ba xe mô tô.
Qua điều tra được biết các đối tượng này đã thực hiện nhiều vụ trộm trước đây, ước tính tổng tài sản trộm được trị giá trên 800 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này hôm nay cho biết đang hoàn tất kết luận điều tra vụ án trộm cắp tài sản do Bùi Anh Tài, 22 tuổi.
Trú tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và đồng phạm thực hiện, xảy ra tại địa bàn các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh để chuyển cơ quan chức năng truy tố xét xử trước pháp luật.
Theo điều tra của cơ quan công an, lợi dụng khoảng thời gian từ 18 giờ đến 20 giờ hàng ngày, người dân thường chủ quan, mất cảnh giác. Bùi Anh Tài và các đối tượng Nguyễn Minh Thiện, Ngô Thành Thật, Phạm Hoàng Đức, Bùi Trương Cao Nguyễn, Phạm Ngọc Luận.
Cùng chú tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Nguyễn Tấn Dầu, chú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, chở nhau bằng xe máy chạy vòng quanh các khu dân cư.
Khi phát hiện người dân khóa cửa đi vắng, bọn chúng đã đến phá khóa đột nhập vào bên trong, lục soát, chiếm đoạt các tài sản có giá trị rồi tẩu thoát.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2014 đến tháng 3 năm 2015, nhóm tội phạm này đã thực hiện chót lọt 42 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh, chiếm đoạt của các bị hại khoảng 2,4 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thu giữ các tài sản có trị giá khoảng 500 triệu đồng là tang vật liên quan đến hành vi của các đối tượng này để xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chỉ thực hiện hành vi trộm cắp với những người không quen biết, chủ quan lơ là, mà nhiều đối tượng còn lợi dụng tình cảm để trộm cắp tài sản của bạn bè, người thân.
Mới đây, Công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố đối tượng Hoàng Quốc Hưng, 32 tuổi, quê ở Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản khi y lấy trộm xe máy của bạn gái mình.
Khoảng năm 2014, Hưng quen biết và nảy sinh tình cảm với một người phụ nữ quê ở Bình Dương.
Đến tháng 9 năm 2015, khi người phụ nữ này điều khiển xe máy đến thăm Hưng thì cả hai cùng vào khách sạn để thuê phòng nghỉ.
Tại đây, khi thấy bạn gái ngủ say, Hưng đã tự ý lấy xe cùng với giấy đăng ký xe đến tiệm cầm đồ và cầm được 6 triệu đồng.
Chiều cùng ngày, Hưng quay về khách sạn và nói đã đưa xe cho bạn mượn về quê, vài ngày nữa sẽ trả lại.
Tuy nhiên vài ngày sau, khi phát hiện giấy tờ cầm đồ trong túi của Hưng, chị này đã đến cơ quan công an trình báo về sự việc.
Tại đây Hưng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và số tiền cầm xe trên đã bị y tiêu xài hết.
Tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn cũng vừa điều tra làm rõ một băng nhóm chuyên dàn cảnh để lừa đảo những người già yếu bệnh tật.
Vụ việc đang được cơ quan công an điều tra.
Tuy nhiên, nó là lời cảnh báo đối với các gia đình, đặc biệt là những người già yếu.
Một trong những nạn nhân của bọn lừa đảo là bà Mai Thị Thu Phương ở khu vực 3 phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Bà Phương già yếu, thị lực suy giảm đang chờ phẫu thuật.
Mới đây khi bà đang đứng trước nhà thì bỗng có người phụ nữ chào mời mua thuốc nam gia truyền để chữa bệnh.
Các đối tượng khác lần lượt xuất hiện và phối hợp với nhau tạo dựng vở kịch quá hợp lý.
Lừa bà Phương mua hai bịch thuốc với giá 18 triệu đồng.
Hầu đó nó biểu tôi về cái thuốc đó là giấu rồi.
Sắc uống ba chén còn chén.
Mà về giấu đừng có cho ai biết hết, đừng có nói là mất linh nghiệm.
Để qua ngày nay rồi ngày mai với nói.
Chứ đừng có nói.
Để xong là cỡ 11 giờ rưỡi, 12 giờ tôi nói con đây.
Còn phường trước là tôi nói xã phường.
Cái thuốc gì mà sao mắc nhưng mà tới 18 triệu.
Nhưng mà sao tự nhiên cái bà biểu tao mua.
Giờ tao mua nó nói cô đem coi thử coi.
Đưa ra nó nói thôi cô bị lừa rồi.
Tới đây nó bị lừa đảo rồi.
Ngoài bà Phương, chỉ riêng địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Đã có ba người khác bị lừa với thủ đoạn tương tự.
Thiệt hại gần 50 triệu đồng.
Nhận tin báo, Công an thành phố Quy Nhơn chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an phường, xã khẩn trương giả soát làm rõ.
Đến chiều ngày 16 tháng 10 năm 2015, khi các đối tượng quay lại phường Ngô Mây.
Để dở trò lừa đảo liền bị bắt giữ.
Tổng cộng chúng có 6 đối tượng đóng nhiều vai diễn như bác sĩ.
Người nhà bác sĩ, người vô tình qua đường.
Chúng em mua thuốc rẻ để bán đắt.
Có người thì được 4,5 triệu, có người thì được 750.
Một người được 2 triệu và đến một người là được 6 triệu.
Em bán em nói về xương khớp với mắt.
Mấy người đi thì em mua thì em bán thì mấy người làm việc nọ, người làm việc kia.
Cả 6 đối tượng trên đều ở thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Không có nghề nghiệp rõ ràng.
Trong đó có 3 đối tượng bị nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa triệt phá một tụ điểm cờ bạc lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại quán giải khát của Hồ Thanh Tiến thuộc ấp Nhật, xã An Phong, huyện Thanh Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 15 đối tượng, trong đó có hai đối tượng là nữ đang tổ chức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ một bộ xí ngầu, trên 45 triệu đồng tiền mặt, 17 xe mô tô, 8 điện thoại di động.
Năm cặp cựa gà và nhiều tăng vật có liên quan. Hiện công an Thanh Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Trần Đại Lợi, sinh năm 1979, trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên.
Về tội môi giới mại dâm.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên đã kiểm tra hành chính nhà nghỉ Nam Thành ở phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Phát hiện hai đôi nam nữ đang mua bán dâm. Qua đấu tranh khai thác các đối tượng bán dâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ hành vi môi giới mại dâm của Trần Đại Lợi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại An Giang.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh.
Đã bắt giữ một nhóm đối tượng đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 91 đoạn đi qua phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Vào thời điểm trên, khi phát hiện lực lượng công an, hàng trăm đối tượng tham gia đua xe và cổ vũ đua xe đã bỏ chạy.
Hai đối tượng trực tiếp tham gia đua xe đã nhảy xuống sông, bỏ lại phương tiện để tẩu thoát.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 9 xe máy và 7 đối tượng liên quan.
Qua kiểm tra, các xe tham gia đua đã được các đối tượng đục số sườn, số máy và thay đổi kết cấu hình dạng xe.
Được biết trong thời gian qua, trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc nội ô thành phố Long Xuyên, vào thời điểm 2 đến 3 giờ sáng.
Các đối tượng từ các tỉnh Vĩnh Long, Cần Thơ, Đồng Tháp và An Giang thường xuyên tụ tập tổ chức đua xe trái phép.
Làm mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế với thông tin đầu tiên về cơn bão Koppu.
Sáng nay, cơn bão Koppu này với cường độ mạnh đã tấn công vào miền Bắc Philippines, khiến hơn 6.500 người phải đi sơ tán.
Theo cơ quan khí tượng quốc gia, tâm bão Koppu đổ bộ vào thị trấn Duyên Hải Casiguran.
Cách Manila 215 km về phía đông bắc vào khoảng 4 giờ theo giờ địa phương và khoảng 3 giờ theo giờ Việt Nam.
Với cường độ gió đo được lên tới 200.
10 km một giờ. Hiện bão không có dấu hiệu di chuyển.
Truyền thông địa phương đưa tin, bão đã làm đổ nhiều cây và cột điện cao thế tại các tỉnh Aurora và Isabela.
Cơ quan chức năng đã cho cắt điện tại hai khu vực này, trong khi đó mưa lớn gây lở đất và nước sông dâng cao.
Làm tê liệt nhiều tuyến đường trong khu vực.
Khoảng 330 hành khách đã bị mắc kẹt tại các bến cảng phía Bắc và phía Đông.
Cơ quan khí tượng cảnh báo bão Koppu có thể kéo dài tới vài ngày trên đảo chính Luzon.
Nơi có khoảng 50 triệu người dân Philippines đang sinh sống.
Đồng thời cảnh báo khu vực miền Nam chuẩn bị sẵn sàng đối phó với mưa lớn và gió mạnh.
Các nguồn tin Palestine và Israel cho biết hai người Palestine đã bị Israel bắn chết vào tối qua.
Tại Hebron, phía nam khu bờ Tây và chốt kiểm soát Kalandia ở Jerusalem.
Giám đốc văn phòng thị trưởng Hebron cho hay một thanh niên Palestine 20 tuổi đã bị bắn chết.
Sau khi đâm một binh sĩ Israel gần một khu định cư của người.
Thái. Trong khi đó, một người đàn ông Palestine khác cũng đã bị bắn chết khi cố đâm một cảnh sát Israel.
Tại chốt kiểm soát Kalandia ở phía bắc Jerusalem.
Theo các quan chức Israel, hai vụ việc trên diễn ra sau khi hai người Palestine khác cũng đã bị binh sĩ.
Và một người định cư Israel bắn chết vào sáng cùng ngày ở Đông Jerusalem và khu bờ Tây.
Cùng ngày, đại diện của Tổ chức Giải phóng Palestine PLO đã kêu gọi các nước thành viên.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiến hành bỏ phiếu về việc cử quan sát viên quốc tế.
Tới các vùng lãnh thổ của Palestine.
Trong buổi họp báo chung ngày 17 tháng 10 tại Mexico City, đại diện Bộ Nội vụ, Hải quân.
Quốc phòng và Viện Công tố Liên bang Mexico cho biết, khu tam giác giữa ba bang miền Bắc.
Gồm Sinaloa, Durango và Chihuahua là nơi ẩn náu của tên trùm tội phạm ma túy.
Joaquin El Chapo Guzman, kẻ đã trốn thoát khỏi nhà tù từ tháng 7 vừa qua.
Nguồn tin của chính phủ liên bang Mexico đồng thời xác nhận.
Nhận thông tin của kênh truyền hình Mỹ NBC News nói rằng tên trùm tội phạm này đã bị thương.
Ở đùi và trên mặt sau khi chạy trốn một cuộc truy lùng của lực lượng liên bang tại khu vực tam giác.
Nói trên. Tuy nhiên, đây không phải là vết thương do hỏa lực.
Đến với khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, do cũng chịu sự tác động.
Của trường gió Tây Bắc khô nên phổ biến độ ẩm thấp nhất ngày có khả năng xuống dưới tới 40.
Tới 50%, trời khô ráo, nắng nhiều.
Đêm và sáng sớm phía Bắc có sương mù nhẹ, nên nhiệt độ dao động từ 22 cho tới 32 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, từ ngày 19 cho đến ngày 21, mây thay đổi.
Ngày nắng, phổ biến ít mưa, cùng với đó là sương mù nhẹ cũng xuất hiện vào sáng sớm.
Phần nào gây khó khăn cho lưu thông đi lại, nhiệt độ dao động từ 23 cho tới 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên những ngày tới cũng không có nhiều thay đổi, ngày nắng, nhiệt độ thấp nhất giao.
Động từ 18 cho đến 21 độ, trời quang.
Như không có mây, cả ngày không mưa, khô ráo. Đến khoảng chiều tối, đêm ngày 21, ở Nam Tây Nguyên.
Sẽ bắt đầu có mưa rào rải rác lặp lại, nhiệt độ cao nhất ngày từ 28 cho tới 31 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, 2 ngày tới mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào.
Và rải rác có nơi có rông. Vào chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông, gió Tây Nam cấp 2.
Cấp 3. Trong cơn dông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ dao động từ 23 cho tới 33 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý.
Vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.